Đặng Thị Liên, trú tại thị trấn Nam Giang, huyện Nam Trực, điều dưỡng khoa hô hấp.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai điều dưỡng khoa hô hấp là Nguyễn Thị Thanh Thủy và Bùi Thị Huế cùng trú tại thành phố Nam Định do có liên quan đến vụ việc.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định xác định trong quá trình điều trị chăm sóc cho bệnh nhân.
Mặc dù hiểu rõ các quy định về sử dụng thuốc, vật tư y tế, nhưng Trần Thế Tiến đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao trực tiếp chỉ đạo các điều dưỡng trong khoa hô hấp Bệnh viện Nhi tỉnh Nam Định.
Thực hiện hành vi ghép thuốc, tiết kiệm thuốc, không sử dụng vật tư y tế nhằm tạo ra số lượng thuốc, vật tư y tế dư thừa còn nguyên tem nhãn mác đưa ra ngoài tiêu thụ trái pháp luật để trục lợi.
Hành vi trái pháp luật của Trần Thế Tiến và các điều dưỡng liên quan đã làm ảnh hưởng đến quyền lợi của các bệnh nhi khi không được hưởng phúc lợi đầy đủ từ thuốc và vật tư y tế do bảo hiểm y tế chi trả trong quá trình điều trị bệnh, làm giảm uy tín của Bệnh viện Nhi tỉnh Nam Định.
Sau khi xảy ra vụ tai biến sản khoa tại Bệnh viện Phụ nữ Đà Nẵng, Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành công văn.
Thông báo kết luận của Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng Huỳnh Đức Thơ về vụ việc một sản phụ tử vong, một sản phụ nguy kịch vào ngày 17 tháng 11.
Kết luận vụ việc, Chủ tịch UBND thành phố Huỳnh Đức Thơ nhấn mạnh, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng chưa chủ động trong việc nắm bắt thông tin từ một số địa phương để kịp thời đưa ra cảnh báo đối với các cơ sở khám chữa bệnh trong việc sử dụng thuốc gây tê Bupivacaine WPW Spinal 0,5 Heavy của Ba Lan.
Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng Huỳnh Đức Thơ yêu cầu Giám đốc Sở Y tế thành phố Đà Nẵng khẩn trương tổ chức kiểm điểm, xử lý và rút ra bài học kinh nghiệm sâu sắc, không để xảy ra các trường hợp tương tự. Chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh kịp thời chuyển lên tuyến trên đối với những ca vượt khả năng xử lý.

tất cả là những người có nhiều năm kinh nghiệm với nghề đánh bắt thủy hải sản
kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã

Năm thuyền viên này hiện đang làm việc hợp pháp tại Hàn Quốc thông qua con đường xuất khẩu lao động. Tất cả là những người có nhiều năm kinh nghiệm với nghề đánh bắt thủy hải sản. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Văn Long, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại 22 Phan Đăng Lưu, phường Phú Hòa, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, về tội cố ý gây thương tích. Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm cách 1 cm trên.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.